Tiếp tục chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 7.
Sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp xúc cử tri xã Tân Thới, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Chia sẻ với ý kiến cử tri về việc xử lý các vụ án lớn về tham nhũng.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định mong muốn cử tri là xác đáng.
Đồng thời khẳng định quyết tâm của Đảng, Nhà nước trong công tác phòng chống tham nhũng.
Công tác này không vùng cấm.
Tiếp thu ý kiến phản ánh về việc cần tăng chế tài xử phạt đối với hành vi sản xuất hàng giả, hàng kém chất lượng.
Chủ tịch Quốc hội cho biết sẽ chuyển tới cơ quan chức năng xem xét, đáp ứng nguyện vọng cử tri.
Đồng thời chuyển kiến nghị của cử tri xã Tân Thới về việc phải nộp viện phí trước khi nhập viện đến Bộ Y tế.
Để từ đó góp phần vào việc chăm sóc chữa bệnh cho nhân dân ngày càng tốt hơn.
Về vấn đề một bộ phận giáo viên đã vi phạm đạo đức nhà giáo.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, nhằm hạn chế những trường hợp vi phạm đạo đức nhà giáo.
Thời gian tới, trong đào tạo sư phạm sẽ sắp xếp theo vùng miền.
Những giáo viên sẽ được đào tạo chuyên môn, rèn luyện phẩm chất.
Trước đó sáng cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự lễ khởi công xây dựng đền thờ các vua Hùng.
Tại thành phố Cần Thơ. Công trình có tổng vốn đầu tư trị giá 129 tỷ đồng do Văn Phú Invest tài trợ.
Thiết kế và thi công, có diện tích gần 40.000 m hai với 14 đền thờ các vua Hùng.